Thưa quý vị và các bạn, được mùa mất giá, đó là điệp khúc quá quen thuộc trong nhiều năm nay đối với nhiều ngành hàng công nghiệp tại Việt Nam.
Tuy nhiên, câu chuyện mía đường trong vài năm gần đây lại khác. Không được mùa mà vẫn bị ép giá, vẫn bị gạt ra ngoài, nhường chỗ cho đường nhập thô. Người trồng mía đang bị thua ngay trên chính sân nhà. Liệu bài toán này, thách thức này có lời giải?
Chúng ta cùng đi tìm câu trả lời với hai vị khách mời trong chương trình luận đàm hôm nay. Xin trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Văn Lộc, chuyên gia tư vấn độc lập ngành mía đường.
Ông Subaya, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp KCP Việt Nam, là một công ty có hơn 20 năm làm việc trong lĩnh vực mía đường tại Việt Nam.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham dự chương trình ngày hôm nay. Trước hết, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Có thể là cho rằng là do là hàng tồn đọng, do rằng nhà máy ế hàng, rồi do cái năng suất ép rồi kém.
Đấy có phải là nguyên nhân thực sự của cái lý do đó không?
Thứ nhất á, cái gốc, cái bản chất á, của sản xuất mía đường á, tức là cái năng suất đường trên hecta.
Hiện nay Việt Nam hơi thấp hơn Thái Lan một chút.
Nhưng mà Việt Nam á, là ngang với lại Philippines và còn cao hơn Indo.
Cho nên về trình độ sản xuất mía của chúng ta là ngang ngửa.
Thứ hai á, là cái trình độ mà chế biến cái nhà máy của chúng ta thì tôi đánh giá là nó cũng ngang ngửa. Chỗ là.
Mức độ huy động công suất nhà máy, rồi cái mức độ thu hồi đường trong mía.
Ở trong nhà máy, rồi chất lượng đường thì chúng ta cũng đều ngang ngửa cả.
Có nhiều cái thông tin nói rằng.
Là cứ phải nhà máy lớn. Tuy nhiên á, cái điều này không đúng.
Tất cả các nước khác vẫn còn những nhà máy nhỏ, và trong hoàn cảnh chúng ta là với các địa phương vùng sâu vùng xa thì cái nhà máy nó cần phù hợp với cái quy mô mà nguyên liệu mía vùng đó.
Và như vậy á, thì cái hạn chế của mình, tức là những sản phẩm phụ á, thì hiện nay cái cơ chế chúng ta chưa được bằng các nước khác.
Các nước khác cái sản phẩm phụ chẳng hạn như là điện từ bã mía họ được bán giá cao hơn mình.
Và cái giá cao ở đây là nhằm để hỗ trợ cho nông dân.
Rồi kế đó họ có cái chương trình là sản xuất cồn từ phụ phẩm mía đường.
Và cái chương trình cồn này á, cũng ngoài cái mục đích để phục vụ cho xã hội, cho cái chương trình năng lượng sạch hơn á, là cũng hỗ trợ cho nông dân nữa.
Cho nên á, là hạn chế ở đây thì tôi vẫn cho cái lớn nhất của chúng ta là cái cơ chế, cái chính sách để chúng ta được trang bị bằng anh bằng em với các nước lân cận.
Trang bị bằng thì chúng ta bảo đảm là có thể cạnh tranh được.
Với cái nhìn của tôi và cái quan sát trên thị trường á, cái đường nhập lậu đó là cái đường không hợp pháp.
Cái đường đó là cái đường đó, người ta sử dụng các cái chính sách trợ giá để người ta làm cho cái đường đó, tại vì cái đường nó dưới giá thành.
Cái giá thành đường hiện nay á, và nó đang nhập lậu là không có đất nước nào ở trên trái đất này có thể sản xuất ra với cái giá thành như vậy được.
Tại vì tôi cũng xin nói rõ lại.
Đường nhập ngoại đang trôi nổi trên thị trường là cái đường đó là đường cạnh tranh không công bằng.
Cái đường đó là do gian lận thương mại mà có.
Còn á, là cái loại đường đó chúng ta có đi hết chung quanh tất cả nước chúng ta không thể nào mua cái giá đường đó trong bất kỳ nước nào.
Cái đường đó là cái đường do gian lận thương mại thì họ mới đẩy cái giá đường giá rẻ nó ra.
Và vì cái hàng rào bảo vệ của chúng ta nó kém.
Cho nên nó mới vào được.
Việc phải mở cửa hội nhập ATIGA từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Thái Lan là một đất nước rất gần Việt Nam.
Thái Lan gần đây hỗ trợ gián tiếp qua các sản phẩm phụ như giá điện, giá ethanol nhiên liệu.
Đường nhập lậu vào Việt Nam quá nhiều, trong khi giá đường trong nước không thể tăng cao.
Bên công ty chúng tôi KCP, vấn đề tiêu thụ mía không phải là vấn đề đáng lo ngại.
Song lại không có đủ mía để ép do thời tiết hạn hán.
Và nông dân bỏ mía vì giá không cạnh tranh.
Xin được hỏi ông Lộc là có vẻ như là cái tình trạng hiện nay nó có một cái nghịch lý ở chỗ giá mía đường thì giảm.
Trong khi đó doanh nghiệp thì lại đi nhập khẩu cái đường ở nước ngoài về.
Chúng ta thấy là cái số lượng nhập khẩu rất là lớn.
Vậy thì cái vấn đề mà đặt ra như chúng ta thấy cái câu khẩu hiệu nói rằng là.
Người dân có lãi và cái nhà máy, người nông dân có lời và nhà máy có lãi.
Nghe có vẻ như là nó phải không hiện thực.
Nó chỉ là một cái hình thức.
Ở Việt Nam mình á thì đầu tiên là cái chuyện mà giá đường trong nước của mình á là bị cạnh tranh bởi cái đường nhập ngoại thì không chỉ Việt Nam mình.
Các nước chung quanh mình, chẳng hạn như gần mình nhất là Trung Quốc.
Xong rồi bên Philippines hay bên Indo.
Đấy là những cái nước mà cũng có trồng mía đường như mình.
Tuy nhiên.
Là cái khác của mình là.
Họ được một cái hệ thống bảo vệ của nhà nước rất là tốt.
Để ngăn chặn cái dòng đường giá rẻ.
Thì dòng đường giá rẻ ở đây thì chính là dòng đường từ Thái Lan.
Và nhờ cái hệ thống ngăn chặn là tương đối hữu hiệu.
Thì họ bảo vệ được là cái thị trường đường họ giá nó không xuống thấp.
Tại nó không bị tràn ngập bởi đường.
Và cái thứ hai là khi giá đường nó đủ cao thì người ta có thể giữ được giá mía đủ cao cho nông dân.
còn ở việt nam
Việt Nam chúng ta thì là sản xuất thì đã thấp rồi, không đủ rồi.
Nhưng mà mình lại bị cái hiện tượng là hiện nay là cái nguồn đường từ nước ngoài tràn vào.
Trong đó có những đường hợp pháp thì nhập một cách chính thức.
Rồi có những đường phi pháp như là đường nhập lậu.
Và cái đường đó với cái ưu thế là giá rẻ.
Thì do là cái đường trong nước của chúng ta thì không thể nào cạnh tranh được.
Do đó thì chúng ta mới thấy một số doanh nghiệp, chẳng hạn như doanh nghiệp của ông Subia đây.
Thì vừa qua thì coi như là cũng phải cố gắng hết sức giữ giá mía.
Giá mía, ông giữ giá mía cho nông dân tốt ở vùng Phú Yên là vẫn giữ được.
Nhưng mà lúc đó thì bản thân ông bị một cái sức ép rất lớn.
Giá đường thì thấp mà giá mía thì cao.
Còn có một số doanh nghiệp khác.
Thì khi giá đường thấp á.
Thì là giảm giá mua mía của nông dân đi.
Và giảm giá mía nông dân đi thì nông dân thứ nhất là lỗ.
Và lỗ rồi thì đâu có cách nào khác, đành phải bỏ cây mía mà trồng sang cây khác.
Như vậy á, thì cái hiện tượng mà đường thô mà tràn vào trong nước chúng ta bằng nhiều cách.
Mà cách có thể là chính thức hoặc là cái cách là không chính thức gì đó.
Nhưng mà đường thô tràn vào.
Và nó đang thực sự như vậy.
Là giết chết cái ngành công nghiệp chế biến.
Và giết chết người nông dân của mình.
Có ý kiến thì cho rằng là cái thị phần mía đường của chúng ta quy mô rất là nhỏ.
Và thứ hai nữa là cái năng suất thì của chúng ta lại kém.
Và cái giá thành lại cao.
Thì tốt hết là đi nhập khẩu đường ở nước ngoài.
Vậy ý kiến của ông thế nào?
Tôi lại có cái nhìn là hơi khác.
Tức là mình vừa mới có cái tổng kiểm tra dân số.
Con số chính thức của mình là 96 triệu.
Tức là hiện nay là mình đứng thứ ba ở châu Á.
Như vậy quy mô không nhỏ.
Mặc dù cái suất tiêu thụ đường trên đầu người của mình hơi thấp.
Nhưng mà với dân số như vậy thì mình cũng là nước thuộc loại có hạn về tiêu thụ đường.
Cho nên không phải là nhỏ.
Và điều thứ hai nữa là ở trên thế giới á, thì có đến 120 nước sản xuất đường.
Thì có rất ít nước.
Có rất nước lựa chọn cái phương án là không sản xuất nữa mà đi mua đường.
Tại vì đường là cái sản phẩm mà nó có ưu thế là nếu mà làm ra đó.
Thì chắc chắn phải tiêu thụ, tại là nhu yếu phẩm.
Ngoài ra thì những năm gần đây.
Những cái nước quanh chúng ta đang có hoàn cảnh giống như mình.
Tức là nước dân đông.
Mà đất đai thì ít.
Mà sở hữu nông dân thì là sở hữu đất đai thuộc loại manh mún.
Thì cây mía nó là một cái loại cây thứ nhất là dễ trồng.
Và cái thứ hai là có những vùng đất mà chỉ trồng được cây mía mà thôi.
Và đặc biệt cái cây mía và cái ngành chế biến mía đường lại có liên kết với nhau rất là chặt.
Thì là cái loại cây nông nghiệp hầu như là duy nhất là trồng thì chắc chắn có đầu ra.
Thế thì trồng có đầu ra là nhà máy.
Nhà máy sản xuất ra đường thì đó là nhu yếu phẩm buộc phải tiêu thụ.
Thì hầu như không có nước nào, rất là ít mà lựa chọn cái phương án mà đi nhập để bỏ qua một cái lợi thế lớn như thế.
Và như vậy thì hai cái nước lớn nhất mà đông dân nhất ở tại châu Á là Trung Quốc và Ấn Độ.
Thì tôi nghĩ là về tất nhiên về các cái trình độ công nghiệp thì họ ở chức mức trên mình rồi.
Nhưng họ cũng không thể bỏ được cây mía, không thể bỏ được ngành mía đường.
Và đó là một cái ngành thuộc loại xương sống ở hai đất nước đó.
Để bảo đảm cho cái người nông dân mà sở hữu đất đai manh mún ở vùng sâu vùng xa có được nguồn thu nhập ổn định.
Để họ yên tâm họ ở lại nông thôn để họ sản xuất mà không chạy lên thành thị theo cái xu hướng đô thị hóa.
Chắc là ông Sua là chủ doanh nghiệp thì ông không muốn là nhìn thấy cái ngành mía đường ở Việt Nam sẽ bị chết và chỉ đi nhập khẩu đường ở nước ngoài đó.

Vâng, ở Trung Quốc có nhiều mặt hàng xuất lậu sang Việt Nam.
Hiện tại không có đường Trung Quốc xuất ngược sang Việt Nam, chứng tỏ giá đường Việt Nam rất rẻ và tốt.
Chắc chắn không có nhiều nước trên thế giới có năng suất đạt 1,5 triệu tấn mía ép như ở Việt Nam.
Nhưng rõ ràng công tác phòng chống buôn lậu đường cũng rất khó.
Đường thô đang nhập khẩu vào Việt Nam. Trước đây chỉ có một lượng đường nhập khẩu theo quota nhưng không nhiều.
Loại hình đường nhập thô về tinh chế và xuất sẽ được hoàn thuế sau khi tái xuất trong thời hạn 275 ngày kể từ khi nhập đường thô.
Đây cũng là thời hạn bắt.
Buộc phải xuất. Nhưng hiện nay, bây giờ theo quy định mới từ năm 2018, không còn quy định thời hạn được miễn thuế, tức là không cần đặt cọc tiền thuế.
Một số doanh nghiệp lợi dụng kẽ hở nhập về theo hình thức xuất khẩu.
Để cạnh tranh, chính phủ Thái Lan có nhiều chính sách hỗ trợ các sản phẩm phụ cho nông dân trồng mía của họ.
Do đó, chúng tôi mong muốn chính phủ Việt Nam có những hành động cụ thể, siết chặt hàng rào bảo hộ, chống gian lận thương mại gây ảnh hưởng ngành mía đường trong nước.
Vâng, xin cảm ơn các ông.
Vâng, bà con nông dân và ngành mía đường Việt Nam đang gặp nhiều khó khăn trong sản xuất và kinh doanh.
Điều này đặt ra những thách thức lớn trước mắt và lâu dài đối với ngành mía đường trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Mời quý vị và các bạn theo dõi tiếp phóng sự sau đây của chúng tôi.
Năm 2016, Brazil đã khởi kiện Thái Lan lên Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, cáo buộc chính sách bảo hộ ngành mía đường của Thái Lan.
phù hợp với nông dân
Khiến gia tăng sản xuất và kéo giá toàn cầu đi xuống.
Theo cam kết với WTO, Thái Lan đồng ý hạn ngạch nhập khẩu tối thiểu là 13.760 tấn với thuế suất 60.
Tuy nhiên trên thực tế, Thái Lan chỉ nhập khẩu tổng cộng 870 tấn đường, không đúng với cam kết, thậm chí còn lách luật bằng cách hình thành kho dự trữ đệm.
WTO, Australia và Liên minh châu Âu đã phải nhóm họp và yêu cầu Thái Lan tuân thủ cam kết thương mại quốc tế trong chính sách với ngành mía đường.
Dường như tham vọng thống trị ngành mía đường thế giới đã thôi thúc chính phủ Thái Lan bằng mọi giá thực thi hàng loạt chính sách hỗ trợ, bảo hộ mạnh mẽ.
Đạo luật mía đường năm 1984 cho phép giá đường tăng theo giá thị trường, giá mua bán đường tuân thủ theo quy định của chính phủ.
Tỷ lệ ăn chia doanh thu giữa doanh nghiệp và nông dân trồng mía được quy định rõ là 70-30, cam kết hỗ trợ bồi thường người nông dân khi có thiệt hại.
Chấm dứt chương trình hỗ trợ gạo, nông dân được khuyến khích chuyển đổi từ trồng lúa gạo sang trồng mía.
Dù Thái Lan là nước xuất khẩu gạo.
Trong khi thuế xăng dầu tăng thì ethanol được miễn thuế. Điều này đã khiến cho mức tiêu thụ ethanol ở Thái Lan tăng lên mức cao nhất 1,3 tỷ lít một năm.
Thậm chí chính phủ Thái Lan còn gia hạn ngạch tiêu thụ đường trong nước, đánh thuế cao khiến người tiêu dùng nội địa phải mua đường với giá cắt cổ, tất cả chỉ nhằm mục đích đẩy mạnh xuất khẩu.
Trong trường hợp giá thấp hơn dự tính, người trồng mía không phải trả lại thâm hụt.
Nhưng các nhà máy được bù đắp.
Bởi quỹ mía đường do chính phủ điều hành.
Theo báo cáo của Hiệp hội Mía đường Mỹ, thì chính phủ Thái Lan trợ giá tối thiểu 1,5 tỷ đô la một năm cho ngành mía đường nước này, tương đương 3.000 đồng một kg.
Đó là chính sách đối nội.
Về đối ngoại, Thái Lan không cấp phép nhập khẩu thường niên. Doanh nghiệp lẻ muốn nhập đường vào Thái Lan phải trực tiếp xin giấy phép và điều này thì hiếm khi xảy ra.
Với chiến lược đẩy mạnh xuất khẩu bằng mọi giá như vậy, sản lượng đường trong nước của Thái Lan đã tăng từ mức 6 triệu tấn một.
Năm năm 2000 lên 14,7 triệu tấn trong năm 2018, giúp Thái Lan trở thành cường quốc thứ hai thế giới về xuất khẩu mía đường chỉ sau Brazil và đứng đầu ASEAN.
Một khi đã thống lĩnh thị trường mía đường, Thái Lan hoàn toàn có khả năng nâng giá đường xuất khẩu lên cao để thu về lợi nhuận.
Thiệt thòi cuối cùng chính là người tiêu dùng, nhất là đối với các nước nhập khẩu đường hay không được bảo trợ hợp lý.
Chính sách trợ giá chéo hay bù xuất khẩu.
Với giá thấp của Thái Lan còn khiến nhiều quốc gia phải đau đầu vì nạn nhập lậu đường.
Thị trường Việt Nam cũng không tránh khỏi bị khuynh đảo khi có tới hơn nửa triệu tấn đường được nhập lậu mỗi năm.
Không quyết liệt và bằng mọi giá như Thái Lan, tại Brazil, để xứng danh anh cả của ngành mía đường thế giới, quốc gia này không chỉ dựa vào chính sách bảo hộ 2,5 tỷ đô la mỗi năm.
Chính phủ Brazil luôn khuyến khích việc nghiên cứu những giống mía mới có khả năng sẵn sàng thích ứng với biến đổi khí hậu.
Dù đã có bộ sưu tập giống mía rất lớn, song bất cứ nhà khoa học nào muốn nghiên cứu để phát triển giống mía mới cũng đều được cung cấp miễn phí và được hỗ trợ.
Có thể thấy, để tránh nguy cơ vỡ trận khi tham gia đầy đủ các hiệp định thương mại tự do, các nước như Brazil, Ấn Độ, Trung Quốc, Thái Lan hay Liên minh châu Âu đều có các chính sách hỗ trợ hiệu quả không chỉ với ngành mía đường mà với các ngành sản xuất quan trọng khác trong nước.

Ngay bản thân Thái Lan và nhiều quốc gia châu Á hiện nay cũng đã thực hiện nhiều giải pháp như khuyến khích nghiên cứu giống cây chịu được biến đổi khí hậu, sản xuất ra các sản phẩm từ cây mía như cồn ethanol. Mainly the farmers get trained and trying to improve in the field is a very important issue. So last 20 years it is backed by the government policies.
Tôi nghĩ Việt Nam là một quốc gia có dân số đông, nhu cầu đường mỗi năm là 1,7 đến 1,8 triệu tấn một năm.
Do đó, việc phòng chống buôn lậu, thực thi các giải pháp hợp lý trên nền tảng các cam kết hội nhập là con đường mà các bạn nên đi.
Việt Nam hội nhập phải thực hiện đúng các cam kết nhưng cũng cần có.
Những chính sách bảo hộ và kiểm soát chặt hơn.
Xin cảm ơn ông. Và ý kiến của ông Lộc thế nào?
Vừa qua thì bên Hiệp hội Mía đường là các doanh nghiệp cũng đề xuất với nhà nước rất nhiều biện pháp.
Nhưng mà với quan điểm của tôi thì đơn giản nhất á, và các nước khác họ đều làm được, tại họ cũng gặp trường hợp giống như mình.
Đơn giản nhất thì cái hiệu quả kiểm soát đường nhập lậu là phải tăng được hiệu quả lên.
Mà có những giai đoạn trong cái bao nhiêu năm nay, có những giai đoạn mà mình kiểm soát được hiệu quả thì đỡ cho ngành mía đường và đỡ cho nông dân.
Mình đã từng làm được.
Ưu tiên hai á, thì cái việc mà nhập khẩu đường thô nếu mà dùng cho mục đích sản xuất xuất khẩu thì cũng phải bảo đảm kiểm soát được sử dụng đúng mục đích.
Còn á, nếu mà mang đường thô vô khai báo là để sản xuất xuất khẩu nhưng mà mục đích sử dụng lại tạm thời bán trong nước.
Ràng là gây cái hại chết người cho cái ngành mía đường trong nước và nông dân của mình.
Và một số nước ở trong khu vực ý, thì đó có những cái chính sách mà để bảo hộ cho cái sự phát triển ngành mía đường của họ rất là tốt.
Họ có những chiến lược rất là cụ thể.
Thế thì còn ở Việt Nam chúng ta thì thế nào?
Nước gần mình nhất là Trung Quốc.
Thế thì Trung Quốc hiện nay họ dựa trên hai cơ chế.
Cơ chế thứ nhất á, là.
Họ kiểm soát đường nhập khẩu chính ngạch và họ đánh thuế ở mức cao.
Còn cơ chế thứ hai là hệ thống kiểm soát biên giới rất tốt.
Với hai cơ chế đó thì Trung Quốc đã giữ được là cái giá đường ở mức tương đối cao và kế đó là giữ được giá mía cho nông dân các cái vùng, đặc biệt là vùng Quảng Tây, vùng Vân Nam.
Các cái vùng nông thôn đồi núi đồi dốc gì đó.
Là có đời sống hết sức là ổn định.
Đó là Trung Quốc.
Còn hai cái quốc gia láng giềng của mình là đã hội nhập ATIGA trước mình từ năm 2015.
Là Philippines và Indonesia là cũng ở trình độ sản xuất đường cỡ như mình.
Thì thứ nhất họ vẫn giữ cái hàng rào, tức là muốn đường nhập khẩu vô phải được kiểm soát, phải có giấy phép.
Thứ hai và điều cơ bản là họ vẫn giữ giá đường trong nước ở một cái mức hợp lý, nó không quá cao.
Tuy nhiên với giá đường như vậy thì họ giữ được giá mía cho người nông dân của Philippines và bên Indo là ở cái mức là bảo vệ được cho người nông dân họ trồng mía ra.
Họ có được cái thu nhập từ một cái giá mía bảo đảm cho cuộc đời sống của họ.
Đấy là tôi nghĩ là những cái bài học mà chúng ta nên bắt chước.
Và cuối cùng xin hỏi hai ông là hiện nay theo cái tình trạng mà chúng ta vừa trao đổi thì có thể là hàng triệu nông dân Việt Nam sẽ có thể là bị hất ra ngoài cái cuộc chơi trong cái hội nhập kinh tế hiện nay.
Thế thì làm thế nào, chúng ta cần phải có những hành động gì hoặc những giải pháp gì để có thể giữ được cái ngành mía đường phát triển và cũng như là cái công ăn việc làm cho người nông dân?
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN sẽ chính thức có hiệu lực, đồng nghĩa với việc tất cả các hạn ngạch và thuế suất nhập khẩu đường sẽ bị bãi bỏ, tạo ra những áp lực rất lớn đối với ngành mía đường. This crop is mainly in the mountains and deep and faraway areas, and they need, all the time, alternative crops. Suppose this crop is not good, they can.
Thực tế, có một số vùng đất do thổ nhưỡng họ không thể thay thế cây mía bằng cây trồng khác, không có mía sẽ không có nhà máy đường.
Tất cả phụ thuộc vào người nông dân.
Thách thức ATIGA với ngành mía đường là đương nhiên, nhưng nếu các bạn không có những chính sách, giải pháp quyết liệt, ngành mía đường Việt Nam sẽ còn khó khăn hơn bây giờ.
Tôi nghĩ là nông dân Việt Nam á, tự tin để có thể hội nhập nếu công bằng.
Hiện nay thì trong cái hiệp định ATIGA này thì chúng ta là cái đất nước là về cơ bản là đất nước sản xuất đường là nhắm đến mục đích tự cung ứng và nếu thiếu thì nhập.
Về mức độ nào đó nó cũng tương ứng với lại Philippines và Indonesia.
Thì tôi ước là nông dân Việt Nam và ngành mía Việt Nam.
Cũng được hưởng cái sự bảo vệ và chính sách tương tự như nông dân và ngành đường của Philippines và Indonesia như tôi nói hồi nãy.
Có nghĩa là được nhà nước hỗ trợ trong việc kiểm soát biên giới, là được là kiểm soát cái lượng đường đi vào đất nước phải được kiểm soát, nằm trong mức kiểm soát.
Thì tôi tin là nông dân và ngành dược Việt Nam đủ sức để mà thoải mái hội nhập như điều kiện mà Philippines và Ấn Độ đã hội nhập ATIGA.
Vâng, xin cảm ơn ông Lộc cũng như là ông Subaya đã có những ý kiến phân tích rất là toàn diện về thực trạng ngành mía đường hiện nay ở Việt Nam.
Và cũng như là đưa ra một số những cái đề xuất đối với chính phủ là làm thế nào có thể là giúp cho nông dân, giúp cho các nhà máy đường tiếp tục sản xuất tốt.
Xin cảm ơn hai vị khách.
Thưa quý vị và các bạn, cạnh tranh công bằng là khẩu hiệu quen thuộc khi chúng ta mở cửa thị trường.
Một ngành sản xuất nếu không thể cạnh tranh, không thể lớn mạnh, có thể chấp nhận bị xóa sổ.
Nhưng với một ngành quan trọng như mía đường phục vụ nhu cầu cho thị trường lớn ở Việt Nam với hơn 97 triệu người.
Thì rất cần được nhà nước quan tâm với những chính sách công bằng nhằm hỗ trợ sự phát triển.
Chương trình luận đàm tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng ở đây.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này tuần sau.